Thưa quý vị, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long vừa ký công điện gửi Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố.
Về tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trước biến chủng Omicron.
Tại Việt Nam đến nay thì chưa ghi nhận biến chủng mới Omicron, tuy nhiên nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất cao.
Các địa phương chỉ đạo việc tăng cường giám sát, quản lý các trường hợp nhập cảnh từ nước ngoài.
Đặc biệt là các trường hợp đến và đi về từ các quốc gia, khu vực đã ghi nhận và lây lan biến chủng Omicron.
Như khu vực Nam Châu Phi và một số quốc gia khu vực châu Âu.
Thực hiện nghiêm việc xét nghiệm, cách ly, giám sát, theo dõi y tế cho người nhập cảnh theo đúng quy định.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Các tỉnh An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Sóc Trăng, thành phố Cần Thơ là những nơi sẽ được Bộ Y tế.
Tăng cường nhân lực để hỗ trợ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có gần 3.000 em học sinh lớp 1 nhiễm Covid-19.
Hàng nghìn em khác đang phải.
Cách ly hoặc đang ở tỉnh khác chưa quay trở lại thành phố.
Trong buổi họp báo vào chiều ngày 6 tháng 12 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã đưa ra câu trả lời cho vấn đề này.
Theo đó, học sinh lớp 1, lớp 9 và lớp 12 vẫn đến trường học trực tiếp như kế hoạch.
Đại diện Sở Giáo dục Đào tạo cho biết việc đi học trực tiếp sẽ được thí điểm trong 2 tuần.
Ngành giáo dục đã phối hợp với ngành y tế thực hiện nhiều bước để bồi dưỡng đội ngũ.
Thẩm định phương án về an toàn phòng chống dịch tại các đơn vị.
Sở đã thẩm định mẫu phương án phòng chống dịch tại một trường trung học phổ thông của quận Nhất.
Để làm mẫu cho 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức trước khi học sinh trở lại học trực tiếp.
Trong thời gian thí điểm, song song với việc học trực tiếp, kênh học trực tuyến qua internet.
Truyền hình vẫn tiếp tục được duy trì nhằm hỗ trợ một bộ phận học sinh chưa tới trường.
Đảm bảo trẻ bắt nhịp với kế hoạch chung của thành phố.
Tin an ninh trật tự, Công an huyện Văn Bàn phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Lào Cai.
Vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ một đối tượng về hành vi vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình đấu tranh chuyên án, đến khoảng 8 giờ ngày 6 tháng 12 năm 2021.
Tại thôn Nậm Van, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn của tỉnh Lào Cai.
Các lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Giang A Quả sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thôn Mà Sa Phìn, xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn. Vật chứng.
Thu giữ là hai bánh ma túy cùng một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Giàng A Quả khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đã nhận vận chuyển hai bánh heroin để đi bán cho một đối tượng không rõ danh tính.
Nếu bán được sẽ nhận được 10 triệu đồng tiền công.
Hiện công an huyện Văn Bàn đang lập hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố một nhóm 6 đối tượng.
Đang đánh bạc tại một căn nhà hoang ở thị trấn Buôn Chấp, huyện Krông Anna.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang nhóm đối tượng này đang tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức đánh bài liêng thắng thua bằng tiền tại một căn nhà hoang.
Ở tổ dân phố số 5 thị trấn Buôn Chấp.
Nhóm này khai nhận thường xuyên tổ chức đánh bạc ở nhiều nơi và thay đổi địa điểm.
Tại thời điểm bắt quả tang, tổ công tác đã thu giữ hơn 100 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng cùng nhiều vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Phạm Văn Bắc, sinh năm 1989, chú tỉnh Hải Dương.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua quá trình mật phục điều tra, các trinh sát ma túy đã phát hiện và bắt quả tang Phạm Văn Bắc đang có hành.
Mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn.
Thu giữ tại hiện trường 373 viên thuốc lắc và 5 gói ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Bắc, lực lượng công an còn phát hiện thu giữ thêm 8 gói ma túy đá khác.
Và tất cả số tăng vật thu giữ được của đối tượng là gần 250 gram ma túy.
Qua đấu tranh, lực lượng công an tiếp tục bắt thêm 4 đối tượng khác nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Do Phạm Văn Bắc thiết lập, thu giữ thêm gần 1,7 gam ma túy, hai khẩu súng và 30 viên đạn trì.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận đang tạm giữ hình sự đối tượng Ngô Xuân Hậu Vận.
Sinh năm 1995, chú thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước và Lê Văn Trọng, sinh năm 1994.
Chú xã An Hải, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 4 tháng 12 vừa qua, sau khi nhậu cùng bạn tại đìa tôm thuộc thôn Từ Thiện, xã Phước Dinh, huyện Thuận Nam.
Ngô Xuân Hậu Vận điều khiển xe mô tô đến cửa hàng tạp hóa tại cơ sở hợp tác xã thủy sản Phú Thọ thuộc thôn xã Phước Dinh để mua rượu.
Do quá say rượu, Hậu đã đâm thẳng xe mô tô vào cửa hàng, làm cửa bị mở ra.
Thấy không có ai trông coi quán nên Hậu đã lục lọi trộm đi một loa di động.
Sau đó Vận rủ Lê Văn Trọng quay lại cửa hàng.
Cả hai đã lấy trộm một laptop, 3,5 triệu đồng tiền mặt, một máy ảnh, tổng trị giá là khoảng 60 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào chiều ngày 6 tháng 12, lực lượng công an huyện Thuận Nam đã bắt được Ngô Xuân Hậu Vận và Lê Văn Trọng.
Tại nơi cư trú, đồng thời thu hồi được tài sản bị trộm.
Với vai trò thủ quỹ đơn vị, Nguyễn Thị Thùy Linh đã chiếm đoạt số tiền gần 6,5 tỷ đồng là học phí của các học viên.
Nộp vào Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Thùy Linh, sinh năm 1989, chú thành phố Đồng Hới, Quảng Bình, về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình liên kết với trường Đại học Sư phạm Đại học Huế.
Tổ chức bồi dưỡng nghề nghiệp giáo viên mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Và liên kết với các trường đại học để đào tạo đại học hệ vừa học vừa làm.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm nay, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình giao cho các giáo viên thực hiện tiếp cận.
Mời các học viên đến học tập tại trung tâm và tiến hành thu học phí rồi giao cho thủ quỹ đơn vị là Nguyễn Thị Thùy Linh quản lý.
Và thực hiện các thủ tục chi trả các trường liên kết đào tạo theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi Nguyễn Thị Thùy Linh thu tiền chỉ nộp một phần vào tài khoản của Trung tâm Giáo dục Thường xuyên.
Còn lại số tiền hơn 6,464 tỷ đồng thì Linh đã không nhập quỹ tiền mặt, không nộp tiền vào tài khoản ngân hàng của đơn vị.
Theo chỉ đạo của ban giám đốc trung tâm mà đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân, tham gia các hoạt động đầu tư tài chính.
Cũng tại Quảng Bình, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình vừa triển khai kế hoạch đấu tranh thành công chuyên án khai thác khoáng sản trái phép quy mô lớn.
Tại địa bàn huyện Tuyên Hóa, bắt giữ nhiều đối tượng để điều tra.
Theo đó, vào tối ngày 5 tháng 12, lực lượng công an đón dừng hai xe ô tô tải, mỗi xe chở từ 35 đến 40 tấn quặng đi tiêu thụ.
Tạm giữ hai đối tượng là Cao Minh Tuất, chú ở huyện Tuyên Hóa và Trần Văn Đồng, chú huyện Quảng Trạch.
Cùng thời điểm tại mỏ quặng sắt thuộc địa phận giáp danh giữa xã Kim Hóa và xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Ban chuyên án đã bắt giữ 7 đối tượng đang thực hiện hành vi khai thác vận chuyển khoáng sản trái phép. Thơ lắm mẹ đúng
Thu giữ một máy xúc và 7 xe tải cỡ lớn.
Tại hiện trường bước đầu xác định diện tích đã bị khai thác khoảng từ 2 đến 3 hectare, độ sâu từ 5 đến 7 mét.
Các đối tượng khai nhận người thuê vận chuyển quạng là Phạm Xuân Ngư, chú huyện Tuyên Hóa.
Và số quạng này đang trên đường trở đến nhà máy xi măng Văn Hóa để tiêu thụ.
Hiện tại theo luật định, thuế tiêu thụ đặc biệt với mặt hàng thuốc lá là gần 75%.
Tuy nhiên, theo thống kê của Bộ Công Thương, trung bình mỗi năm với 1 tỷ bao thuốc lá nhập lậu như hiện nay.
Thì chúng ta mất hàng tỷ đồng mỗi năm vì thuốc lá lậu.
Bao thuốc lá ngoại nhập lậu bị lực lượng cảnh sát biển tiêu hủy.
Nếu vận chuyển chót lọt, kẻ gian sẽ thu về gần 300 triệu đồng.
Một số tiền không hề nhỏ thu được từ việc trốn thuế.
Như ở trong vùng biển Vịnh Bắc Bộ này thì chủ yếu là từ Trung Quốc về Việt Nam.
Cơ bản là cũng sử dụng những cái xuồng cao tốc chạy chớp nhoáng từ vùng biển giáp ranh.
Giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Xong đó chuyển tải sang tải cũng có thể là sang tải.
Cũng có thể là chạy xuồng cao tốc vào thẳng bờ và trong điều kiện.
Sử dụng trong điều kiện đêm tối cũng như thời tiết xấu.
Sau đó là tổ chức bốc hàng nhanh và sẽ giải tán hàng trong một khoảng thời gian rất ngắn.
Nên là cũng gây khó khăn cho cái lực lượng chức năng khi mà thực hiện nhiệm vụ chấn áp tội phạm.
Theo thông tin từ Hiệp hội Thuốc lá Việt Nam.
Riêng năm 2013 đến năm 2019, trung bình mỗi năm số thuốc lá lậu vào Việt Nam lên tới 18,6 tỷ điếu.
Và chiếm 22,2% thị phần cả nước.
Với lượng thuốc lá lậu khổng lồ trên, chúng ta đã thất thu thuế trung bình mỗi năm 6.455 tỷ đồng.
Tức 309 triệu đô la Mỹ.
Lợi nhuận cao nên các đối tượng buôn lậu đã dùng mọi thủ đoạn, mọi phương thức vận chuyển.
Kể cả đường biển để hòng qua mặt lực lượng chức năng.
Ghi nhận của Cảnh sát biển Việt Nam.
Hiện nay, tình trạng buôn lậu thuốc lá trên biển được tổ chức theo đường dây, ổ nhóm.
Các đối tượng sử dụng xuồng máy với tốc độ cao, hoạt động trong đêm tối.
Đồng thời, các đối tượng đầu nậu còn câu kết, kích động các đối tượng vận chuyển thuê.
Để chống đối, cản trở, hành hung lực lượng làm nhiệm vụ để cướp lại hàng hóa, tăng vật vi phạm.
Trong lực lượng Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển 1 đã xác định được cái vai trò trách nhiệm trong những tháng cuối năm.
Là gia tăng công tác tuần tra kiểm tra kiểm soát.
Tuyên truyền pháp luật cho bà con ngư dân làm ăn trên biển.
Cũng như các hoạt động của các phương tiện tàu vận tải trên biển.
Tuyên truyền về pháp luật, nhận thức cho bà con với nhân dân.
Nhận thức rõ được cái hoạt động vi phạm tội phạm của mình để tránh không có những cái hoạt động mà phải để xử lý vi phạm.
Với số liệu của Bộ Công Thương, từ đầu năm 2013 đến nay.
Trung bình mỗi năm, lực lượng chức năng cả nước đã.
Đã xử lý hơn 10 vụ, tịch thu hàng triệu bao thuốc lá.
Thu giữ nhiều phương tiện vận chuyển các loại.
Con số trên tuy lớn và ấn tượng, nhưng cũng chỉ là phần nổi của tình trạng buôn lậu thuốc lá hiện nay.
Vậy nên tại các địa bàn nóng về buôn lậu thuốc lá, nhất là khu vực biên giới.
Lực lượng chức năng đang tăng cường kiểm tra, kiểm soát hàng nhập lậu, nhất là mặt hàng thuốc lá.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung và nhắc lại cho một số đối tượng.
Thời gian tiêm bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 sắp tới, tùy theo nguồn cung ứng vaccine của Bộ Y tế.
Thông tin này được Sở Y tế xác nhận trong tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố về dự thảo kế hoạch.
Tổ chức tiêm vaccine COVID-19 liều bổ sung và nhắc lại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với liều tiêm bổ sung, sẽ tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV đã được tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Ưu tiên người từ 50 tuổi trở lên.
Đối với liều nhắc lại, tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 6 tháng.
Ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, nhân viên y tế, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Thời gian tiêm bắt đầu từ ngày 10 tháng 12 năm 2021, tùy theo nguồn cung ứng vaccine của Bộ Y tế theo lộ trình cụ thể.
Tháng 12 năm 2021, tiêm cho người bệnh suy giảm miễn dịch đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng.
Từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022, tiêm cho người đã tiêm đủ liều cơ bản ít nhất 6 tháng theo thứ tự ưu tiên.
Người bệnh suy giảm miễn dịch đủ liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Đảm bảo bao phủ liều nhắc lại cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên sinh sống trên địa bàn thành phố vào cuối năm 2021.
Hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị cho 497 trẻ dưới 16 tuổi mắc Covid-19.
Trong đó gần 1/3 số bệnh nhi đang được điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Với 111 bệnh nhi, gấp đôi.
So với tháng trước.
Theo Sở Y tế tp hcm, số bệnh nhi mắc Covid 19 tăng cao.
Tương ứng với số ca f trên địa bàn thành phố đang có xu hướng gia tăng những ngày qua.
Hiện tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 có 178 F đang điều trị, trong đó 111 F là trẻ em.
Còn lại 67 ca là người lớn ở lại bệnh viện chăm sóc trẻ.
Đáng nói 40% số ca F ở trẻ em phải nằm viện là có bệnh lý nền, 60% thuộc nhóm béo phì có nguy cơ cao.
So với tháng trước.
số ca f trên địa bàn thành phố đang có sự hướng gia tăng những ngày qua
Bệnh viện Nhi Đồng 2 tăng lên gấp đôi.
Các ca F được phát hiện do người dân đưa trẻ đến bệnh viện khám các bệnh thông thường.
Quá trình sàng lọc phát hiện dương tính.
Theo các bác sĩ, bệnh nhi mắc Covid 19 không nặng so với người lớn.
Nhưng phụ huynh cũng không được chủ quan, đặc biệt là một số trường hợp có cơ địa bệnh lý nền.
Thưa quý vị, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản hướng dẫn về việc kiểm tra.
Cuối học kỳ 1 năm 2021-2022 ở các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn.
Thời gian kiểm tra sẽ diễn ra từ ngày 10 đến ngày 22 tháng 1 năm 2022.
Theo đó, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm quy định vào thời gian tổ chức kiểm tra cuối kỳ.
Đối với các trường ở địa bàn được xác định dịch cấp độ 1, 2, 3 và học sinh đã đi học trực tiếp.
Thì tổ chức kiểm tra trực tiếp.
Nếu nhà trường ở địa bàn được xác định dịch cấp độ 4 và học sinh không thể đến trường trực tiếp.
Thì nhà trường tổ chức kiểm tra theo hình thức trực tuyến.
Riêng những học sinh thuộc diện F, học sinh vì cách ly, giãn cách xã hội không thể tham gia kiểm tra cuối kỳ.
Từ ngày 10 tháng 1 năm 2022 đến ngày 22 tháng 1 năm 2022, Sở Giáo dục Đào tạo đề nghị nhà trường xem xét.
Cho thực hiện kiểm tra đánh giá bổ sung sau khi đã thực hiện các biện pháp dạy học, phụ đạo, bồi dưỡng bổ sung kiến thức phù hợp.
Trao đổi với phụ huynh, thông báo cho học sinh việc kiểm tra bổ sung hoàn thành trước ngày 28 tháng 2 năm 2020.
Trước khi kiểm tra, nhà trường cần rà soát đánh giá hiệu quả việc tổ chức dạy học, tổ chức phụ đạo, bồi dưỡng.
Bổ sung kiến thức cho học sinh khi bắt đầu dạy học trực tiếp trở lại.
Các trường có tổ chức dạy học tích hợp bố trí thời lượng dạy học trực tiếp cho các môn học tích hợp.
Nhằm củng cố bổ sung kiến thức cho học sinh trước khi thực hiện kiểm tra cuối kỳ và đáp ứng chuẩn đầu ra.
Theo yêu cầu kiểm tra đánh giá của chuẩn quốc tế.
Thưa quý vị, hiện còn 1.162.931 trường hợp chưa làm căn cước công dân có gắn chip.
Nguyên nhân của việc chưa hoàn thành chỉ tiêu như dự kiến là do nhiều yếu tố khách quan.
Nên Công an tp Hcm tiếp tục gia hạn việc làm căn cước công dân.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về việc thực hiện dự án cấp và quản lý căn cước công dân gắn chip.
Từ ngày 4 tháng 10, Công an tp Hcm đã tổ chức chiến dịch cấp căn cước công dân đợt 2.
Sau 5 tháng ngừng tiếp nhận hồ sơ do dịch Covid 19.
Tuy nhiên, tính đến ngày 2 tháng 12, Công an tp Hcm đã thu nhận 4.479.737 hồ sơ căn cước công dân gắn chip.
Trong đợt 2 thu nhận 1.786.503 hồ sơ, đạt 60,6.
Hiện còn 1.162.931 trường hợp chưa làm căn cước công dân.
Nguyên nhân việc chưa hoàn thành chỉ tiêu như dự kiến là do nhiều yếu tố khách quan.
Một phần là do tình hình dịch bệnh Covid-19 nên nhiều người dân e ngại không đi làm căn cước công dân.
Thậm chí nhiều người được cảnh sát khu vực mời tới làm căn cước công dân thì nói chưa có nhu cầu.
Ngoài ra, việc người dân thay đổi nơi cư trú, tạm trú cũng làm cho chiến dịch cấp căn cước công dân chậm lại.
Do đó, Công an tp Hcm kêu gọi người dân chưa làm căn cước công dân gắn chip.
Hãy tích cực đến các điểm làm căn cước công dân tại phường xã thị trấn.
Hoặc trụ sở công an 21 quận quyện tp Thủ Đức, nơi đang đăng ký thường trú tạm trú để được cấp căn cước công dân.
Sau những vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản ngày 6 tháng 12.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm đưa ra khuyến cáo.
Về an toàn phòng cháy chữa cháy đối với chợ và trung tâm thương mại trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm cho rằng.
Các chợ, trung tâm thương mại cần thực hiện thêm nhiều giải pháp song song với chấp hành nghiêm ngặt.
Quy định an toàn phòng cháy chữa cháy. Cụ thể, cơ quan chức năng lưu ý mỗi hộ kinh doanh.
Chỉ trưng bày hàng mẫu, hàng bán trong một ngày với số lượng tối thiểu, không xếp hàng hóa.
Lấn chiếm khoảng cách giữa sạp lô hàng, không thắp đèn nến hương thờ cúng và đốt vàng mã.
Không sử dụng vật liệu dễ cháy. Cơ quan quản lý cũng như hộ kinh doanh thiết kế tách biệt.
Hệ thống điện phục vụ kinh doanh, hệ thống điện chiếu sáng bảo vệ, hệ thống điện phục vụ thoát nạn.
Và chữa cháy. Những chợ, trung tâm thương mại có diện tích vượt quá tiêu chuẩn phải có tường ngăn cháy.
Nếu không thể áp dụng giải pháp trên thì lắp đặt màn nước ngăn cháy lan tại vị trí xây tường ngăn cháy.
Mọi công trình cần có sơ đồ chỉ dẫn thoát nạn trên từng tầng, từng khu vực, đủ hệ thống đèn chiếu sáng.
Sự cố chỉ dẫn thoát nạn. Các chợ và trung tâm thương mại cần thành lập đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Làm công tác tuần tra phát hiện cháy, xử lý sự cố. Đội ngũ này phải thường xuyên tham gia tập huấn.
Nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngày 6 tháng 12, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt thành công đối tượng truy nã Lê Văn Danh.
Sinh năm 1992, ngụ tại tỉnh Đồng Nai về tội trộm cắp tài sản sau gần 7 tháng lẫn trốn.
Theo hồ sơ công an, ngày 9 tháng 3, Danh cùng hai đối tượng Huỳnh Văn Trung, sinh năm 1990 và Nguyễn Phước Hải.
Sinh năm 1987, cả hai trú tỉnh Đồng Nai, dàn cảnh trộm chiếc xe máy, bên trong cốp xe có nhiều trang sức.
Dây chuyền bông tai bằng vàng trị giá tài sản hơn 25 triệu đồng của chị Nguyễn Thị Thủy, sinh năm 1988.
trú tỉnh Đồng Nai tại xã Phước Thiện rồi nhanh chân tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bắt.
Được Trung và Hải, riêng Danh đã nhanh chân bỏ trốn nên bị truy nã.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch phối hợp công an xã Long Phước, huyện Long Thành.
Bắt được Danh khi y đang lẫn trốn tại xã Long Phước.
Mời quý vị cùng đến với một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa gửi văn bản tới Văn phòng Chính phủ.
Kiến nghị giải pháp khôi phục khai thác các đường bay quốc tế thường lệ.
Theo đó, tất cả các hãng hàng không cũng như các doanh nghiệp khai thác cảng hàng không đều kiến nghị.
Nối lại các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách với các nước và vùng lãnh thổ.
Để bảo đảm tính khả thi, các doanh nghiệp hàng không đề xuất dỡ bỏ quy định cách ly.
Đối với hành khách đã tiêm đủ liều vaccine hoặc là đã khỏi bệnh covid mười chín.
Có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ trước chuyến bay.
Các cảng hàng không quốc tế của Việt Nam cũng đã sẵn sàng cho việc tiếp đón các chuyến bay quốc tế thường lệ chở khách.
Trong đó, 100% nhân viên phục vụ đã được tiêm vaccine.
Đã ban hành quy trình vệ sinh dịch tễ theo đúng quy định.
Mặc dù đã gần đến hạn chót 31 tháng 12, nhưng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Tỷ lệ phương tiện vận tải đã lắp camera vẫn rất thấp, tính đến tháng 10 năm nay chỉ đạt.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã giao các đội trật tự giao thông địa bàn đến từng doanh nghiệp.
Để tuyên truyền hướng dẫn triển khai lắp.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải cũng sẽ xây dựng phương án tổ chức kiểm tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trường hợp xe sau ngày 31 tháng 12 năm 2021 vẫn chưa lắp camera.
Các đơn vị đăng kiểm sẽ từ chối tiếp nhận kiểm định phương tiện.
Bên cạnh đó, khi tham gia giao thông, các phương tiện vận tải chưa lắp camera sẽ bị lực lượng chức năng kiểm tra xử phạt.
Mức phạt từ 1 đến 2 triệu đồng đối với lái xe, 5 đến 6 triệu đồng đối với cá nhân và 10 đến 12 triệu đồng đối với tổ chức không lắp camera theo quy định.
Thưa quý vị, là một xã thuộc diện vùng sâu vùng xa nhất của huyện Sóc Sơn.
Sau nhiều năm phải sống trong cảnh đường xá lầy lội vì bị xuống cấp, đi lại khó khăn.
Vào năm 2010, người dân ở xã Minh Trí đã vô cùng phấn khởi và kỳ vọng khi được UBND thành phố Hà Nội phê duyệt quyết định đầu tư cải tạo nâng cấp tuyến đường Bắc Sơn Minh Trí.
Vậy nhưng đã gần 11 năm, việc thi công vẫn bỏ dở và người dân phải chịu cảnh khốn khổ.
Khi con đường ngày càng xuống cấp.
Với người dân thôn Minh Tân, những ngày mưa thì đường ngập nước.
Còn ngày nắng, cây cối nhà cửa không cần nhuộm cũng có màu của đất.
Những ổ gà, ổ voi chi chít như thế này trên mặt đường.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông, chẳng khác nào tham gia trò chơi thú nhún.
Thực ra thì tôi thì chưa chơi xuống lún bao giờ lớn rồi mà hồi bé thì không được chơi.
Nhưng mà thấy là cũng kiểu kiểu như vậy.
Thì đường xá ở đây thì thực ra là nó cũng đang nó xuống cấp quá nhiều.
Con đường này thì chắc nó cũng giống cái đường 279 ngày xưa đi lại vất vả lắm.
Và rất là nhiều chị em yếu tay lái là ngã ở đấy rất nhiều.
Còn mùa này chỉ cần hơi hanh khô cái là nó bụi.
Chúng tôi phải tưới nước suốt ngày luôn.
Việc đi lại của những người dân càng ngày càng khó khăn.
Với những người lớn tuổi, họ ngại ra đường vì có lẽ con đường đang trở thành nỗi ám ảnh với họ.
Chúng tôi đề nghị nhiều năm rồi mà vẫn chả được đường hẳn hoi đi.
Dân chúng tôi đi cái đoạn đường này rất chi là khổ.
Nhất là mùa mưa to là nó xuống cấp thành thùng thành hố, rất nhiều ổ gà.
Đi bây giờ ô tô đi là cứ nặt đi lại nặt lại, coi như không xe cũng qua xe.
Tôi năm nay là cũng suýt soát 70 rồi.
Thế thì coi như là tôi cũng đã từng qua chiến trường phía Bắc hoặc là những cái đường vùng núi.
Nhưng mà đường vùng núi ở trên mạn chúng tôi ở trước kia ở trên Hà Tuyên ấy.
Thì chúng tôi thì không thấy khó khăn đến mức độ như thế này.
Cái con đường này là thực tế ra là có kế hoạch.
Của nhà nước là từ 2000.
Đường là làm thì là bỏ dở.
Đến bây giờ là không làm nốt, là để cho nó xuống cấp, càng ngày càng xuống cấp.
Tuyến đường dài hơn 14 km, rộng 9 m.
Điểm đầu tại ngã ba thôn Phúc Xuân, điểm cuối tại Đồng Đỏ thuộc thôn Minh Tân.
Theo dự án cải tạo nâng cấp thì tuyến đường có tổng mức đầu tư gần 148 tỷ đồng.
Ngoài việc xây dựng nền đường, mặt đường kết cấu bê tông nhựa.
Dự án còn xây dựng hai cầu và xây dựng hệ thống thoát nước, hệ thống an toàn giao thông.
Dự án thế nhưng gần 10 năm nay lại đang dang dở và ngày càng xuống cấp.
Trong thôn của tôi hiện nay cũng là ít nhất cũng có phải gần 1.000 hộ dân đi lại.
Rất là khó khăn.
Tôi nói là nếu nhà nước chưa có vốn hoặc là thiếu vốn, chưa làm được cái con đường này.
Thì cũng nên có cái phương hướng.
Là ban dự án huyện có phương hướng.
Ủy ban xã, ủy ban huyện.
Là nên khắc phục cái tuyến đường này để cho bà con đi lại.
Để coi thế là khắc phục khó khăn.
Trong thời gian mà coi là dự án mình coi là chưa làm được.
Với cái nội dung này thì qua các cái buổi họp rồi thì các cái đề nghị của với cấp trên.
Thì chúng tôi cũng đã đưa vào những cái kiến nghị lên cấp trên.
Trong thời gian tới thì đề nghị cấp trên sẽ có những cái đầu tư sớm cho bà con.
Để thuận lợi cho đi lại cho nhân dân.
Đỡ bị ảnh hưởng trong cái xuống cấp của cái đường trong thời gian vừa qua.
Hơn.

Và chính quyền xã cũng chỉ có kiến nghị.
Việc con đường đang từng ngày từng giờ xuống cấp.
Gây khó khăn cho người dân vẫn luôn hiện hữu.
Nếu không có sự vào cuộc của các cấp chính quyền.
Có lẽ người dân nơi đây vẫn là mòn mỏi chờ con đường mới.
Thưa quý vị, theo dự báo, nhu cầu tiêu dùng của người dân sẽ tăng cao.
Khi Tết Dương lịch cũng như Tết Nguyên đán đang đến gần.
Theo các siêu thị, dự báo.
Sức mua Tết Nhâm Dần 2022 sẽ giảm nhẹ so với cùng kỳ Tết.
Nguyên nhân do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nhiều người bị giảm thu nhập, tỷ lệ thất nghiệp cao.
Dẫn đến khách hàng thắt chặt chi tiêu.
Thông tin về kế hoạch chuẩn bị hàng hóa cho Tết Nhâm Dần 2024.
Các siêu thị cho biết đã làm việc với các nhà cung ứng lớn.
Ngay từ thời điểm tháng 9 và tháng 10.
Chốt sản lượng cho các mặt hàng chủ lực.
Lượng hàng hóa chuẩn bị cho giai đoạn Tết tăng từ 40 đến 50%.
So với lượng bán bình quân.
Tập trung vào các nhóm hàng tươi sống.
Thực phẩm và đồ dùng thiết yếu.
Ngoài ra, các siêu thị còn cung cấp thêm hàng đặc sản vùng miền.
Hàng nhập khẩu và đặc sản Tết.
Để đa dạng hóa nhu cầu của người tiêu dùng.
Vượt giá trong dịp lễ Tết luôn là nỗi ái ngại của nhiều người dân.
Thế nhưng tại huyện miền núi cao biên giới Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Có một phiên chợ độc đáo với tên gọi là.
Chợ 5.000 đồng của đồng bào Cơ Tu.
Chợ nằm ở trung tâm huyện Tây Giang.
Thuộc thôn A Crong, xã A Tiêng.
Được bày bán đủ các loại nông sản và sản vật.
Do người địa phương trồng hoặc là hái.
Từ trên núi mang về.
Và ngay bây giờ xin mời quý vị cùng đến với phiên chợ.
Và đây cũng là điểm dừng chân thú vị.
Dành cho du khách khi đến với Quảng Nam.
Chợ có tên 5.000 đồng.
Vì mỗi loại nông sản được bán với giá 5 đồng.
Người mua không được hạ giá.
Và người bán cũng không được tăng giá.
Mặt hàng bày bán chủ yếu.
Là các loại nông sản của địa phương.
Các loại rau, củ sắn, măng khô, măng tươi.
Tiêu rừng, ớt rừng.
Tất cả các sản phẩm thường được hái trên rừng.
Từ hoạt động buôn bán này.
Chợ ngày càng đông khách.
Ban đầu người dân tụ họp chợ vào lúc 5 giờ chiều.
Chỉ buôn bán với vài mặt hàng.
Bên bãi đất trống ven đường.
Dần ra do nhu cầu mua bán ngày càng nhiều.
Nên từ 7 giờ sáng họ đã tập trung mua bán.
Với chợ được xây dựng kiên cố.
Thu hút đông người bán và người mua.
Bên huyện là cũng có.
Thu hút khách du lịch đến đây.
Và trong cái đoàn tour của khách du lịch.
Sẽ ưu tiên có một cái điểm đến là.
Tới chợ 5.000.
Nên là bà con ở đây rất là phấn khởi.
Kể cả thứ Bảy, Chủ nhật bây giờ.
Bà con cũng đi tìm nông sản.
Để mang về ra chợ.
Để cho giới thiệu cho bạn bè.
Các nơi tới.
Trước đây bà con ở đây không biết buôn bán.
Khi làm ra hạt lúa củ sắn.
Hay trồng được bó rau cũng chỉ để ăn.
Nhiều thì đem tặng nhau.
Từ ngày có chợ 5.000 này.
Người dân địa phương đã biết đưa hàng ra chợ bày bán.
Sản phẩm tại đây đều là những sản phẩm sạch.
Mang đậm nét văn hóa ẩm thực vùng cao.
Và được bán bởi chính những người dân bản địa.
Đã làm cho chợ ngày càng đông đúc.
Mặc dù ở gần đó có chợ huyện lớn hơn.
Đa dạng hơn về sản phẩm.
Sản phẩm của bà con nông dân ở đây thì em thấy.
Rất là thú vị.
Và thực ra sản phẩm ở đây nó rất là sạch đó.
Cho nên là nếu mà khách du lịch.
Mà nếu dịch bệnh qua đi.
Khách du lịch sẽ đến.
Thì em nghĩ chắc chắn những sản phẩm này sẽ được.
Người ta sẽ ưa chuộng rất là nhiều ạ.
Về cái chương trình kết nối.
Để bà con cái trưng bày cái sản phẩm.
Đây là cái hoạt động thường xuyên.
Nói chung là thường xuyên, nhưng mà tổ chức lớn như thế này.
Thì mỗi năm hai lần. Vừa rồi.
Hội Nông dân tổ chức tháng 6.
6 tháng đầu năm và bây giờ là.
Thì để nó thấy được cái sản phẩm của mình.
Được nhiều người quan tâm và ủng hộ.
Đến nay chợ.
Đồng đang là điểm dừng chân.
Thú vị cho du khách khi đặt chân.
Tới huyện miền núi Tây Giang, tỉnh Quảng Nam.
Địa phương cũng đang có chủ trương nhân.
Rộng mô hình chợ này về các xã.
Và đưa các mặt hàng đặc sản của địa phương.
Ra bán tại chợ này.
Như củ đẳng sâm, sâm ba kích.
Và các mặt hàng mây che đan lát thổ cẩm.